Sau 4 năm hoạt động, đường sách Tp Hcm cho thấy doanh thu, số lượng khách tham quan tại khu vực này đều tăng liên tục.
Năm 2019, đường sách đã diễn ra 252 sự kiện, tức là cứ khoảng 1,5 ngày lại có một hoạt động được tổ chức.
Năm 2019, tại đường sách tp hcm diễn ra 252 sự kiện, hoạt động.
Trong đó có 19 đợt hoạt động chủ đề gắn liền với các ngày lễ, các sự kiện chính trị, văn hóa của thành phố và cả nước.
Về doanh thu, trong năm 2019, đường sách thu hơn 44 tỷ đồng, tăng 4,269 tỷ đồng, tức tăng 10,74% so với cùng kỳ năm trước.
Số bản sách bán được 91.324 quyển sách. Lượt người đến đường sách trong năm 2019 đạt 3,1 triệu lượt.
Cụ thể trung bình một ngày có 8.500 lượt người đến, trong đó 30% là du khách nước ngoài.
So với số liệu qua 4 năm kể từ ngày khai mạc đường sách Tp hcm, về doanh thu, số bản sách, hoạt động chủ đề, hoạt động trưng bày, triển lãm.
Giao lưu giới thiệu sách đều tăng.